Mới đây, đồn biên phòng Sa Huỳnh, Bộ đội biên phòng Quảng Ngãi vừa thu giữ khoảng 20 kg chất tinh thể màu trắng nghi là ma túy trôi giạt vào bờ biển.
Một ngư dân ở xã Phổ Châu, thị xã Đức Phổ, tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện một bao tải bên trong có 20 gói ni lông màu xanh chứa chất tinh thể màu trắng dạng bột in chữ nước ngoài, mỗi gói trọng lượng khoảng 1 kg.
Qua kiểm tra nhanh phát hiện là chất ketamin, lực lượng chức năng đã thu giữ toàn bộ số tinh thể nghi là ma túy nói trên để xử lý theo quy định.
Công an thành phố Cao Lãnh, tỉnh Đồng Tháp vừa bắt giữ ba đối tượng truy nã đặc biệt nguy hiểm về hành vi cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo kết quả điều tra, ba đối tượng này đã cùng đồng bọn mang theo nhiều hung khí để đánh một nhóm khác với mục đích trả thù.
Ba đối tượng bị bắt gồm Nguyễn Thế Hiển, Phan Thanh Sang và Hồ Dương Linh. Trước đó vào tối ngày 23 tháng 9 năm 2000.
Do có mâu thuẫn tại một quán nhậu thuộc thành phố Cao Lãnh, nhóm của Hiển, Sang, Linh đã đem theo nhiều hung khí.
Kéo đến một quán nhậu tại phường 3 thành phố Cao Lãnh để trả thù nhóm của Lê Anh Tuấn đang ngồi nhậu cạnh đó.
Hậu quả làm 5 đối tượng bị thương. Hiện công an thành phố Cao Lãnh đã khởi tố 19 đối tượng trong hai nhóm này.
Ba đối tượng bị lực lượng công an bắt giữ khi đang lẩn trốn tại thành phố Vũng Tàu.
Thưa quý vị, thời gian qua lợi dụng sự sơ hở trong công tác quản lý của công ty.
Nhiều công nhân đã cấu kết với nhau lấy trộm sản phẩm của công ty để đem ra ngoài tiêu thụ, gây thất thoát cho doanh nghiệp hàng trăm triệu đồng.
Phóng viên ANTV tại An Giang đã có phản ánh ngay sau đây.
Đây là những công nhân cấu kết với nhau để trộm cắp tài sản của công ty trách nhiệm hữu hạn An Giang Samho.
Tại khu công nghiệp Bình Hòa, huyện Châu Thành, tỉnh An Giang.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành ra quyết định khởi tố, bắt tạm giam.
Lợi dụng nhiệm vụ được công ty giao cho là giám sát công nhân, Lê Thiện Bích.
Sinh năm 1988, cư trú tại xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Đã cùng các công nhân lên kế hoạch lấy trộm 72 đôi giày thành phẩm của công ty. Bị can là bên cái khâu giống như là bên an toàn á, là giám sát cổng phụ á, là bị can đứng ngay đó, là ngoài bị can không còn ai đó nữa. Bị can mới đi đứng vòng vòng ở ngoài cảnh giới cho Dĩ chở giày ra.
Bọc với bao. Sau đó thì mấy cái thùng để giấy hộp đựng giày Vĩ mới kéo lại trong xưởng lại. Trước đó, cũng lợi dụng sự sơ hở của công ty khi vắng người trông coi.
Hà Thanh Giang đã cùng với Nguyễn Văn Đô, bạn làm chung công ty.
Lấy trộm giày thành phẩm của công ty đem ra ngoài bán lấy tiền chia nhau tiêu xài. Trong khi.
Đó em thấy một đôi giày ở chuyền 15 đẹp quá, em nảy sinh ý định lấy để đi đám cưới bạn. Em mới nói với Đô là: "Đô ơi, tao định lấy đôi giày đi đám, có cách nào đem ra không?"
Đô mới nói là có.
Em mới di chuyển qua tới chuyền 15, lấy một đôi giày bỏ vô trong cái áo rồi đưa cho Đô.
Từ đầu năm đến nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành đã điều tra khám phá 3 vụ trộm.
Khởi tố 12 bị can là công nhân của công ty để điều tra về hành vi trộm cắp tài sản.
Và tiêu thụ tài sản do người khác phạm tội mà có.
Tài sản các đối tượng trộm được 80 đôi giày trị giá 170 triệu đồng.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định nguyên nhân cơ bản dẫn đến thực trạng trên.
Là do các công ty.
Còn nhiều sơ hở trong việc tự bảo vệ tài sản.
Bên cạnh đó, một số công nhân, thủ kho, bảo vệ móc nối với nhau, lợi dụng sơ hở của công ty.
Trong quá trình quản lý, giao nhận, kiểm kê để lấy trộm tài sản.
Trước hết thì từ phía các công ty và doanh nghiệp phải nêu cao cái tinh thần tự quản, tự phòng.
Và tự bảo vệ tài sản của mình bằng các biện pháp như lắp đặt hệ thống camera an ninh.
Công tác mà tuyển dụng và cái công tác mà quản lý các cái bộ phận sản xuất như là các cái bộ phận kiểm tra hàng hóa.
Xuất hàng thì phải được giám sát chặt chẽ.
Đối với các doanh nghiệp và công ty thì cũng cần phải thường xuyên rà soát lại cái nhân sự.
Nhất là các cái bộ phận như bảo vệ nè, thủ kho và các cái bộ phận như là kiểm tra hàng hóa đó.
Để mà kiểm soát chặt các cái khâu đó.
Để góp phần đấu tranh phòng ngừa và ngăn chặn có hiệu quả tội phạm trộm cắp xảy ra.
Trong các khu công nghiệp, cùng với việc chủ động củng cố lực lượng bảo vệ.
Các doanh nghiệp cần kịp thời báo cáo các vụ việc liên quan.
Với cơ quan điều tra để kịp thời điều tra xử lý.
Nhiều đường dây cá độ bóng đá vừa bị triệt phá tại Đắk Nông và Bắc Ninh.
Thông tin chi tiết sẽ có trong cụm tin vắn ngay sau đây.
Công an tỉnh Đắk Nông vừa triệt phá đường dây đánh bạc bằng hình thức cá độ bóng đá qua mạng.
Bắt giữ 17 đối tượng. Đường dây này do Huỳnh Kim Trí và Lương Ngọc Thành.
Đều trú tại tỉnh Đắk Nông điều hành, tổ chức đánh bạc ở nhiều tỉnh thành phố trong cả nước.
Cơ quan công an xác định số tiền giao dịch liên quan đến hoạt động đánh bạc của các đối tượng là gần 600 tỷ đồng.
Còn tại Bắc Ninh, 10 đối tượng trong đường dây tổ chức đánh bạc và đánh bạc qua mạng có quy mô lớn.
Cũng vừa bị công an tp Bắc Ninh bắt giữ.
Bước đầu đấu tranh, cơ quan công an làm rõ Nguyễn Quang Vinh, trú tại thành phố Bắc Ninh.
Là đối tượng cầm đầu đường dây, quản lý một tài khoản tổng của trang website bóng 88.
Theo tài liệu điều tra, tính từ ngày 1 tháng 8 năm 2022 đến ngày 30 tháng 11 năm 2022.
Các đối tượng đã thực hiện giao dịch ước tính trên 200 tỷ đồng.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Đồng Nai phối hợp với Phòng Cảnh sát Cơ động vừa triệt phá.
Thành công chuyên án, bắt giữ nhóm đối tượng chuyên thực hiện hàng loạt hành vi phạm tội như là.
Bắt giữ người trái pháp luật, cưỡng đoạt tài sản, cho vay lãi nặng, tổ chức bán dâm, lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản do hai vợ chồng là Nguyễn Thị Cẩm Tuyền và Trần Đình Hưng cầm đầu.
Phản ánh ngay sau đây của phóng viên thời sự.
Vào chiều ngày 2 tháng 12, lực lượng công an bất ngờ ập vào căn nhà ở khu phố 4.
Phường Tân Hiệp, thành phố Biên Hòa, bắt quả tang 8 đối tượng là đàn em của Tuyền và Hưng.
Đang có hành vi giam giữ 14 cô gái đều là tiếp viên karaoke.
Khám xét nơi ở của các đối tượng, lực lượng công an thu giữ nhiều giấy tờ liên quan đến hợp đồng.
Cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự và một số hung khí.
Tôi được chị Linh giao trách nhiệm là quản lý nhân viên để thu hồi cái số tiền giữ còn mà tiền góp. Rồi mấy ngày hôm sau nay chị Linh có chỉ đạo tôi qua Bình Dương.
Bắt một bé về đặng làm cho trả tiền cho chị.
Cùng thời điểm trên, lực lượng công an cũng tiến hành bắt giữ Tuyền, Hưng tại nhà riêng.
Ở phường Trảng Giài, thành phố Biên Hòa, đồng thời kiểm tra hai quán karaoke của đường dây này.
Là quán karaoke nice.
Ở phường Tân Biên và karaoke Thùy Dương ở phường Tam Hiệp, bắt quả tang 6 nhân viên nữ.
Đang thực hiện hành vi kích dục, nhảy múa thoát y, múa khiêu dâm cho khách.
Khi mà về quán làm với tôi thì tất cả các bé phải làm hợp đồng là đã ứng trước tôi.
Cái số tiền là bao nhiêu đó, như hồi nãy là tôi đã cho mượn và hứa hẹn là sẽ góp hàng ngày cho tôi.
Trong quá trình là làm, nếu mà ở quán tôi mà khách mà có yêu cầu.
Nhảy thoát y kích dục thì mấy bé sẽ gợi ý cho tôi và tôi cũng sẽ tạo điều kiện cho mấy bé làm để mấy bé kiếm thêm thu nhập.
Thủ đoạn của hai vợ chồng Tuyền Hưng là móc nối với một số đối tượng tại tp hcm, ép buộc lừa các cô gái trẻ vay nợ.
Với số tiền từ 20 đến 25 triệu đồng, các đối tượng ép nạn nhân về Đồng Nai vào quán karaoke tiếp khách.
Khỏa thân, múa thoát y và bán dâm. Các đối tượng còn bắt nhân viên phải thoát y để chụp hình khỏa thân nhằm khống chế nạn nhân.
Tiếp viên không được nhận tiền lương.
Mà chỉ nhận tiền bo của khách, số tiền lương phải nộp lại cho nhóm của Tuyền đặt ra theo tỷ lệ.
Bằng thủ đoạn này, Tuyền và Hưng đã cho hàng chục tiếp viên vay nợ với lãi suất rất cao từ 20 đến 30% một tháng.
Ngoài ra, Tuyền và Hưng còn dùng các thủ đoạn khác uy hiếp tinh thần nhằm chiếm đoạt một phần số tiền bo của các tiếp viên.
Thu lợi bất chính hàng trăm triệu đồng.
Hoàn toàn là không vay nợ, chúng ép và nạn nhân phải buộc phải làm việc, phải trả nợ cho chúng.
thủ đoạn thân viên không được nhận tiền lương
Là khi mà chúng ép nạn nhân ghi nợ thì chúng dùng điện thoại quay phim lại.
Thể hiện cái nạn nhân là tự giác vay và tự giác đến nơi cơ sở của chúng để làm, để trả nợ.
Và có nhiều trường hợp là đối tượng bắt nạn nhân phải thoát y để chụp hình khỏa thân nhằm khống chế nạn nhân.
Thì số nạn nhân này bị quản thúc trong quá trình.
Chỉ được phép là di chuyển từ nơi giam giữ đến cơ sở kinh doanh hoạt động karaoke.
Sau khi hoạt động xong, tiếp khách xong.
Thì đối tượng đàn em lại chở canh và trở về lại nơi giam giữ.
Tước đi cái quyền tự do đi lại của nạn nhân.
Mở rộng điều tra, phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đồng Nai.
Đã phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tp hcm.
Bắt khẩn cấp ba đối tượng gồm Nguyễn Khánh Hội, Nguyễn Tấn Kiệt và Hà Văn Nghị.
Đây là ba đối tượng được xác định là môi giới cho vợ chồng Tuyền.
Để đưa các cô gái về Đồng Nai làm việc nhẹ lương cao.
Vâng thưa quý vị, do ảnh hưởng của mưa lớn trên tuyến quốc lộ 19C.
Tại khu vực km 143 650 thuộc xã Ea Trơn, huyện Sông Hinh, tỉnh Phú Yên.
Đã sạt lở mái ta luy dương với khối lượng hàng nghìn mét khối đất đá.
Và đến ngày hôm nay, vị trí sạt lở đã cơ bản được khắc phục và thông xe trở lại.
Trước đó vào khoảng 4 giờ.
Ngày 3 tháng 12 đã xảy ra sạt lở mái ta luy dương bồi lấp toàn bộ mặt đường.
Gây ách tắc giao thông trên quốc lộ 19C.
Khi công tác khắc phục đang được triển khai.
Liên tục trong sáng ngày 4 tháng 12 có thêm hai lần sạt lở.
Tổng khối lượng đất đá sạt lở tại khu vực ước tính là khoảng 13 mét khối.
Để khắc phục sạt lở, Sở Giao thông Vận tải tỉnh Phú Yên.
Đã huy động tăng cường thêm thiết bị nhân công để hốt dọn đất đá trên mặt đường.
Và trong đêm ngày 4 tháng 12 và sáng ngày 5 tháng mười hai.
Tại vị trí km 143 650 không phát sinh thêm sạt lở mới.
Sở Giao thông Vận tải đã nỗ lực khắc phục khối lượng đất đá tràn qua mặt đường trước đó.
Hướng dẫn giao thông cho các phương tiện lưu thông một làn xe.
Hôm nay, việc thông hai làn xe đã hoàn thành.
Còn tại Hà Tĩnh, một vụ sạt lở cũng đã xảy ra tại km 82 300 tuyến quốc lộ 8A.
Tại xã Sơn Kim 1, huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Hàng trăm khối đất đá từ trên núi đã sạt lở đổ xuống.
Khiến cho giao thông ở đây ách tắc cục bộ.
Lực lượng chức năng cũng đã cắm biển để cảnh báo và huy động máy móc để dọn dẹp đất đá.
Và đến 6 giờ sáng ngày hôm nay, tuyến quốc lộ 8A cơ bản đã được thông tuyến.
Do mấy ngày gần đây mưa lớn liên tục nên vào khoảng 14 h ngày 5 tháng 12.
Một lượng lớn đất đá từ trên cao theo dòng nước chảy trôi sạt xuống đường.
Gây ách tắc trên tuyến quốc lộ 8A đoạn qua địa bàn huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh.
Có khoảng 800 mét khối đất đá sạt xuống đường.
Tại vị trí km 82 + 300 quốc lộ 8A đoạn eo cô gái.
Khiến đoạn đường từ xã Sơn Kim 1 huyện Hương Sơn lên cửa khẩu quốc tế Cầu Treo bị tắc nghẽn.
Trước đó vào ngày 30 tháng 9, tuyến đường quốc lộ 8A cũng bị sạt lở do mưa lớn.
Đã khiến cho nhiều đoạn trên tuyến bị chia cắt.
Ngay sau đó, lực lượng chức năng đã cấm tuyến để các đơn vị đưa máy móc đến san ủi đất đá thông đường.
Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang đã xét xử sơ thẩm bị cáo Trần Gia Bang Anh.
Trú tại thành phố Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang về tội giết người.
Theo cáo trạng vào tối ngày 10 tháng 1 năm 2022, do mâu thuẫn trong lúc nhậu ở ấp Chuồng Vích, xã Gành Dầu.
Bị cáo đã dùng dao đâm hai nhát trúng vào ngực và tay Đặng Lê Duy.
Sau khi cầm dao bỏ về nhà, bị cáo đã ra công an xã Gành Dầu đầu thú.
Nạn nhân đã được đưa đến trạm y tế xã Gành Dầu cấp cứu nhưng tử vong.
Kết thúc phiên xét xử, Băng Anh bị tuyên án 15 năm tù và buộc phải bồi thường cho gia.
Nạn nhân số tiền gần 50 triệu đồng.
Công an huyện Trảng Bom, tỉnh Đồng Nai đang tạm giữ hình sự đối tượng Nguyễn Trí Thông.
Trú tại tỉnh An Giang để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Theo điều tra ban đầu, Thông là nghi phạm dùng dao Thái Lan đâm nhiều nhát vào người ông Nguyễn Văn Hoàng để cướp xe ôm.
Vụ án xảy ra trên địa bàn xã An Viễn, huyện Trảng Bom vào tối ngày 5 tháng 12.
Sau khi gây án, Thông đã cướp xe tẩu thoát.
Nạn nhân bị thương nặng và được người dân phát hiện đưa đến bệnh viện cấp cứu kịp thời và đã qua cơn nguy kịch.
Chỉ sau gần 30 phút gây ra vụ cướp, đối tượng Nguyễn Trí Thông đã bị lực lượng công an bắt giữ.
Khi đang điều khiển xe máy vừa cướp được đến một tiệm sửa xe trên địa bàn phường Long Bình Tân, thành phố Biên Hòa để giao bán.
Trước cơ quan công an, Thông đã khai nhận do đánh bạc thua nợ nên nảy sinh ý định đi cướp tài sản.
Với hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản, 5 đối tượng đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang khởi tố và bắt tạm giam.
Các đối tượng gồm Nguyễn Trung Hiếu, Âu Thị Xuân, Trần Văn Nghĩa, Lê Văn Tùng và Lê Văn Chi.
Các đối tượng này đã lừa một người đàn ông ở thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang trong việc mua bán cục đá thiên thạch.
Các đối tượng này đã giới thiệu về cục đá có giá trị từ 5.000 đến 6.000 tỷ đồng.
Nếu bán được thì sẽ trả hoa hồng từ 5 đến 6 tỷ đồng.
Tin lời đối tượng, người đàn ông này đã đặt cọc 500 triệu đồng.
Sau khi nhận tiền, các đối tượng đã bỏ trốn.
Đến ngày 17 tháng 11, tất cả 5 đối tượng đã bị bắt giữ để điều tra.
Những ai là bị hại của nhóm đối tượng trên thì sớm liên hệ với cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh An Giang.
Để phục vụ công tác điều tra xử lý vụ án theo quy định của pháp luật.
Mọi chi tiết xin liên hệ Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh An Giang.
Có địa chỉ tại số 6.
Đường Tôn Đức Thắng, phường Mỹ Bình, thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Hoặc Trung tá Dương Tư Thường, điều tra viên thụ lý vụ án.
số điện thoại chín trăm mười chín sáu mươi năm trăm năm mươi bảy
Công an tỉnh Nghệ An vừa phá thành công chuyên án về ma túy.
Và bắt giữ một đối tượng trú tại huyện Kỳ Sơn, thu giữ 8 bánh heroin.
Vào khoảng 3 giờ 35 phút ngày 5 tháng 12 tại bản Khe Tang, xã Chiêu Lưu, huyện Kỳ Sơn.
Quang Văn Toàn bị bắt quả tang.
Khi đang vận chuyển.
Bánh heroin. Đối tượng Quang Văn Toàn là mắt xích quan trọng.
Của đường dây tội phạm ma túy từ Lào vào Nghệ An.
Có vai trò tiếp nhận cất giấu ma túy do các đối tượng từ Lào đưa sang.
Quá trình đấu tranh chuyên án, lực lượng công an Nghệ An.
Đã chủ động xây dựng các phương án bắt giữ, đảm bảo tuyệt đối an toàn.
Vận chuyển trái phép 4 bánh heroin, ba đối tượng trú tại huyện Tuần Giáo, tỉnh Điện Biên.
Vừa bị công an huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La bắt giữ.
Cụ thể, Cà Văn Sơn bị phát hiện khi đang vận chuyển 4 bánh heroin.
Trên địa bàn huyện Thuận Châu, tỉnh Sơn La.
Mở rộng điều tra, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thuận Châu.
Bắt khẩn cấp hai đối tượng Lò Văn Trung và Lò Văn Sơn.
Cơ quan công an đã tạm giữ một ô tô, hai điện thoại di động.
Ba triệu đồng và một số tăng vật liên quan.
Thời gian vừa qua, tình trạng giới trẻ, đặc biệt là trong độ tuổi thanh thiếu niên.
Sử dụng ma túy tổng hợp diễn ra ngày càng phổ biến.
Xảy ra tình trạng này là do một bộ phận giới trẻ còn ham chơi.
Và thiếu hiểu biết về các loại ma túy tổng hợp.
Nên đã đua đòi cùng bạn bè sử dụng ma túy.
Chỉ trong thời gian ngắn vừa qua tại địa bàn ngoại thành Hà Nội.
Cơ quan công an đã phát hiện và xử lý nhiều nhóm đối tượng.
Là thanh thiếu niên có hành vi tàng trữ và sử dụng trái phép chất ma túy.
Nhóm đối tượng này sau một chầu nhậu đã rủ nhau mua ma túy.
Và điểm hẹn để cùng sử dụng tại một nhà nghỉ trên địa bàn xã Kim Trung, huyện Hoài Đức.
Công tác nắm tình hình địa bàn, công an xã Kim Trung và đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an huyện Hoài Đức.
Đã kịp thời phát hiện, bắt giữ nhóm đối tượng khi đang sử dụng ma túy trong nhà nghỉ.
Điều đáng nói trong số này có cả đối tượng trong độ tuổi học sinh.
Phòng 402. Lúc đầu là đi uống rượu, được anh trai rủ đi uống rượu xong.

anh trai có gọi là có đồ đạc trong anh em mình chơi tìm
Anh em mình chơi tí. Thì đây.

Túy thì bản thân thấy là cảm giác nó.
Trước đó tại địa bàn xã Vân Côn, lực lượng công an cũng đã phát hiện.
Bắt giữ đối tượng Phạm Thị Ngọc Ánh, 17 tuổi.
Khi Ánh đang trên đường mua ma túy và tìm địa chỉ để tổ chức sử dụng cùng bạn bè.
Địa bàn các huyện ngoại thành đang trong quá trình đô thị hóa.
Thu hút nhiều lao động ngoại tỉnh đến làm việc và sinh sống.
Lợi dụng tình hình này, nhiều đối tượng đã thuê nhà nghỉ, khách sạn.
hay cơ sở kinh doanh
Kinh doanh có điều kiện để tổ chức sử dụng ma túy.
Chủ động trước những diễn biến này, lực lượng công an cơ sở đã tăng cường công tác.
Nắm tình hình địa bàn và đẩy mạnh tuyên truyền đối với các chủ cơ sở kinh doanh.
Dịch vụ lưu trú, cơ sở kinh doanh có điều kiện.
Như địa bàn cơ sở của mình là chỗ nhà nghỉ.
Thì chị cho thuê khách hiện tại là của mình có bao nhiêu phòng?
Của nhà tôi là có 9 phòng ạ. 9 phòng vâng. Trong.
9 phòng đấy nhá, ví dụ khách đến thuê trọ, thuê nghỉ của mình ấy.
Thì chị qua khách đến ấy, chị phát hiện ví dụ một số thanh niên.
Thanh niên trẻ tụ tập khoảng 4-5 người hoặc rất nhiều người tụ tập đến ở một phòng.
Thì chị có biểu hiện nghi vấn ấy, sử dụng trái phép chất ma túy.
Hoặc là có biểu hiện nghi vấn thì chị kịp thời báo cáo cho cơ quan công an nhé. Để.
Tình hình các đối tượng thanh thiếu niên sử dụng các loại ma túy.
Đặc biệt là ma túy mới, dự báo vẫn còn có những diễn biến phức tạp.
Chính vì vậy, trong đợt cao điểm đấu tranh.
Trấn áp tội phạm, lực lượng công an đã nhận diện và kiên quyết.
Không để những diễn biến tội phạm này gây mất an ninh trật tự tại địa bàn cơ sở.
Các đối tượng là thường xuyên lợi dụng vào cái việc mà các nhà nghỉ cho thuê lưu trú.
Mặc dù là có kiểm tra giấy tờ.
Tuy nhiên là đây là một trong những địa điểm ưa thích của các đối tượng.
Để vừa nghỉ ngơi vừa sử dụng trái phép ma túy.
Thì đội cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy cũng đã tăng cường công tác tuyên truyền.
Giáo dục phổ biến pháp luật.
Cũng như là nắm bắt tình hình địa bàn thông qua các biện pháp điều tra cơ bản.
Của lực lượng công an và từ đó sẽ tăng cường hơn nữa.
Và kiên quyết đấu tranh trong cái tình hình hiện nay.
Cùng với sự vào cuộc của lực lượng công an.
Thì từ phía gia đình, nhà trường cần tăng cường quản lý, giáo dục con em mình.
Và mỗi người dân cần nêu cao tinh thần tố giác tội phạm.
Nhằm tạo thế trận đấu tranh, phòng ngừa hiệu quả diễn biến loại tội phạm này.
Tòa án Nhân dân tỉnh Con Tum vào sáng nay.
Vừa mở phiên tòa xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với Huỳnh Văn Cảnh.
Nguyên giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi.
Về tội giả mạo trong công tác và lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
theo cáo trạng trong thời gian từ năm hai nghìn mười năm đến tháng tám năm hai nghìn mười chín
Mười chín, Cảnh được giao nhiệm vụ làm phó giám đốc văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất.
Rồi đến giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Ngọc Hồi.
Vì mục đích tư lợi cá nhân, Cảnh đã tự ý cập nhật thông tin của người thân quen.
Thông tin về thửa đất vào phôi giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Rồi giả chữ ký của các lãnh đạo Ủy ban nhân dân, lãnh đạo văn phòng đăng ký quyền sử dụng đất huyện Ngọc Hồi.
Để làm giả 16 giấy chứng nhận quyền sử dụng đất.
Ngoài ra, Cảnh còn dùng thủ đoạn gian dối trong việc bán đất để chiếm đoạt của một nạn nhân.
Số tiền 120 triệu đồng.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Huỳnh Văn Cảnh 13 năm 6 tháng tù giam.
Về tội giả mạo trong công tác và 3 năm tù giam về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.